Mở đầu là thông tin đến từ tỉnh An Giang. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngô Phú Cường, trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội trốn thuế.
Theo điều tra ban đầu, Ngô Phú Cường trực tiếp quản lý điều hành mọi hoạt động kinh doanh mua bán cát của 4 công ty.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát với một số công ty trong và ngoài tỉnh với tổng cộng doanh thu hơn 63,4 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Cường không xuất hóa đơn khi xuất bán cát, không ghi chép vào sổ sách kế toán và kê khai thuế trong 4 công ty do Ngô Phú Cường quản lý.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước do hành vi vi phạm pháp luật về thuế hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ một xe ô tô tải đang vận chuyển một số xe máy thương hiệu Honda.
Với giá trị cao chưa rõ nguồn gốc đang lưu thông trên đường từ thành phố Biên Hòa đi về miền Tây để tiêu thụ.
Chiều ngày 21 tháng 4, đội cảnh sát giao thông thành phố Biên Hòa nhận được tin báo tố giác của quần chúng, trường hợp một xe tải có dấu hiệu nghi vấn chở xe gian đi tiêu thụ.
Nên tiến hành truy bắt.

Tại khu vực miền Bắc chuẩn bị đến cao điểm nắng nóng, nhiều gia đình bắt đầu bảo dưỡng điều hòa.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng xấu đã tìm cách để móc túi khách hàng với hàng nghìn lý do bảo dưỡng điều hòa.
Trong đó có câu cửa miệng là điều hòa nhà anh chị bị thiếu ga, được người dân phản ánh nhiều nhất.
Để tránh tiền mất tật mang trước những thủ đoạn tinh vi của những đối tượng xấu, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự cảnh báo sau.
Chị Ly, thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, từng nhận được nhiều cuộc gọi từ những đối tượng tự xưng là nhân viên của hệ thống siêu thị điện máy.
Tư vấn bảo dưỡng, nạp ga cho điều hòa gia đình chị.
Vì mới mua điều hòa chưa được bao lâu nên khi nhận được những cuộc gọi như vậy, chị phải gọi cho tổng đài hệ thống siêu thị để xác nhận ngay.
Gần đây thì tôi hay nhận được những cuộc gọi từ những đối tượng tự xưng là nhân viên sửa chữa điều hòa.
Và họ có nói rằng là điều hòa nhà tôi thì cần phải thay ga.
Tuy nhiên thì máy nhà tôi cũng vừa mới mua.
Thế nên là tôi cũng không biết thế nào, thế nên là tôi phải gọi điện lại cho bên tổng đài để xác nhận lại thông tin.
Chiêu trò bơm ga bổ sung để móc túi khách hàng được rất nhiều người thợ sửa điều hòa áp dụng cho sự thiếu hiểu biết của chính người dùng.
Mỗi chiếc điều hòa được bảo dưỡng, làm sạch bụi và nạp ga được báo giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Tuy nhiên, ít ai biết rằng đối với điều hòa và tủ lạnh, nếu không gặp các vấn đề trục trặc về việc rò rỉ ga.
Thì có thể sử dụng vĩnh viễn mà không cần phải bơm ga bổ sung.
Đối với ga thì khách hàng không cần phải thường xuyên thay ga, vì khi nào mà khách hàng cảm thấy mà điều hòa không mát.
Thì chúng ta sẽ gọi điện đến và hàng năm thì chúng tôi sẽ đến bảo trì bảo dưỡng cho khách hàng.
Các cái siêu thị lớn như chúng tôi thường có cái chính sách ưu đãi khách hàng là bảo dưỡng bảo trì hàng năm.
Đối với khách hàng đã mua điều hòa của toàn hệ thống thì chúng tôi sẽ cử kỹ thuật lắp đặt của nhóm điều hòa sẽ đến tại nhà dân để kiểm tra.
Câu cửa miệng mà nhiều thợ bảo dưỡng điều hòa hay báo với khách hàng sau khi kiểm tra là.
Điều hòa nhà anh chị bị thiếu ga. Sự thực thì tình trạng điều hòa bị thiếu hay hết ga ít khi xảy ra.
Điều hòa chỉ xảy ra tình trạng này trong hai trường hợp.
Thứ nhất là điều hòa sử dụng lâu năm, đường ống dẫn ga bị rò rỉ ở các vị trí mối nối.
Hoặc có thể do sự cố nào đó mà gãy, vỡ ống đồng, dẫn đến tình trạng ga bị hao hụt.
Thứ hai là trong quá trình lắp đặt, thợ kém tay nghề lắp đặt không theo quy chuẩn.
Không kiểm tra và nạp đúng đủ lượng ga theo quy định của từng nhà sản xuất.
Chính vì vậy, hãy là người tiêu dùng thông minh để tránh những trường hợp tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án liên quan tới.
Đơn tố cáo của các cá nhân tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương nhận được 6 đơn tố giác.
Về hành vi nêu trên đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Các cá nhân tố giác bà Hằng về các hành vi làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Cũng như thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Cách đây một tháng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vốn từng là quân nhân, một bị cáo đã lấy danh nghĩa nghề nghiệp của mình để đưa ra nhiều thông tin gian dối nhằm chiếm đoạt tiền chạy việc của các bị hại.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử bị cáo Lê Xuân Diện, 50 tuổi, trú tại An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Diện từng là quân nhân công tác tại vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian tại ngũ, Diện cho biết mình đã có nhiều mối quan hệ với quân đội.
Cán bộ cao cấp có khả năng đưa chiến sĩ đang thực hiện nghĩa vụ quân sự đi học để chuyển lên quân nhân chuyên nghiệp.
Hoặc là chạy việc vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến ngày bị phát hiện, Diện đã lừa được 5 bị hại, chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng.
Sau khi lừa đảo thành công, Diện bán nhà đổi số điện thoại bỏ trốn và bị truy nã.
Đến tháng 5 năm 2021 thì bị công an thành phố bắt giữ.
Trước hội đồng xét xử, Diện đã thành khẩn khai báo về hành vi sai trái của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tuyên phạt Lê Xuân Diện 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi cho vay lãi nặng, công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thị Hợp tự thà, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Hảo Đức, huyện Châu Thành để điều tra làm rõ.
Cụ thể vào ngày 22 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Trần Thị Hợp.
Đang thu tiền lãi của bà Võ Thị Bé Hai.
Tại tiệm tạp hóa Quang Vinh.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ gần 30 triệu đồng.
Bốn quyển sổ ghi chép hoạt động cho vay tiền.
Nhiều tờ lịch ghi chép việc cho vay tiền.
Một xe mô tô, một điện thoại di động.
Nhiều sổ bảo hiểm công nhân, chứng minh nhân dân.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quá trình điều tra ban đầu xác định vào khoảng thời gian năm hai nghìn.
Đối tượng Hợp đã bỏ tiền ra cho khoảng 50 người dân.
Trên địa bàn huyện Châu Thành, thành phố Tây Ninh.
Thị xã Hòa Thành, huyện Dương Minh Châu.
Vay với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Số tiền vay thấp nhất là 5 triệu đồng.
Và số tiền cao nhất là 100 triệu đồng.
Với lãi suất thấp nhất là 120% một năm.
Và cao nhất là 540% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa đột kích một nhà nghỉ tại phường Xuân Hòa.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử.
Trái phép chất ma túy, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Hòa.
Đã bắt quả tang bảy đối tượng gồm Vũ Cường Thịnh 23 tuổi.
Nguyễn Đình Hữu Nguyên 23 tuổi, Trần Hoàng Thiện 24 tuổi.
Và Trịnh Đăng Khôi mười bảy tuổi, Lê Thị Thủy Trúc mười tám tuổi.
Trần Gia Khánh Vi mười chín tuổi và Trần Thị Cẩm Tú 21 tuổi.
Cả bảy đều ngụ xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tiếng nhạc in ỏi tại phòng 105, nhà nghỉ Thái Lan.
Ở khu phố 5 phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận. Cả nhóm nhậu nhà Thịnh xong, cả nhóm khởi sự, tôi, em là người khởi xướng rủ mấy bạn chơi ma túy. Em, Thịnh, Thiện, Khôi hùng tiền vô mua ma túy để sử dụng. Em có đứng ra ứng trước 1 triệu đưa cho Khôi đi mua ma túy và sử dụng. Tới nhà nghỉ thấy đang để sử dụng và bị bắt. Qua lúc đang nhậu ở nhà Thịnh thì Nguyên có rủ bọn em góp tiền sử dụng ma túy. Sau khi bọn em đồng ý thì cả đám lấy về chơi và bị lực lượng chức năng bắt.
Tại hiện trường cầm một đĩa sứ trắng.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Một tờ tiền mệnh giá 20 đồng.
Một giấy phép lái xe và một gói tinh thể.
Màu trắng nghi ma túy đá.
Và nhiều loa đèn laser phục vụ việc bay lắc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
khuyên ngày hai mươi một tháng bốn
4, Thịnh, Nguyên Thiện và Khôi sau khi nhậu.
Đã rủ nhau mỗi người hùng 250.000 đồng.
để mua ma túy vào nhà nghỉ để sử dụng.
Cả nhóm đồng ý.
Do không có tiền nên Nguyên đưa trước cho Khôi.
1 triệu đồng để mua ma túy rồi mọi người sẽ trả sau.
Nguyên về nhà lấy loa, Khôi về nhà lấy đèn laser.
Để tăng độ hưng phấn trong cuộc vui.
Cả nhóm rủ thêm Trúc, Vi và Tú.
Đến cùng sử dụng thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Chúng tôi đang tổ chức điều tra xác minh.
Làm rõ hành vi tổ chức sử dụng.
Ở khách sạn Thái Lan.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Với các bậc phụ huynh.
Làm sao quan tâm đến con em mình.
Nhất là đối với tuổi mới lớn.
Như tầm từ 16 trở lên đến.
Thì cái này rất rất dễ bị các đối tượng lôi kéo.
Sử dụng về các loại ma túy.
Như mới như giờ như ma túy đá.
Hay là hàng khay hay thuốc lắc.
Chúng tôi cũng phối hợp với các ban ngành.
Và đội chức năng như đội quản lý hành chính.
Đội hình sự, công an các xã phường.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện như nhà trọ, nhà nghỉ.
Và nhà cho thuê nguyên căn.
Hay là khách sạn.
Thì cái này những cơ sở này.
Các đối tượng lợi dụng.
Tổ chức và chứa chấp.
Sử dụng trái phép ma túy.
Thì trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng tăng cường kiểm tra vấn đề này.
Xử lý nghiêm minh.
Những cơ sở mà cố tình.
Vi phạm đã được nhắc nhở rồi.
nhưng mà cố tình vi phạm
Thì chúng tôi có cái hướng xử lý.
Theo luật định.
Hiện công an thành phố Long Khánh.
Đang tạm giữ hình sự bốn đối tượng.
Vũ Cường Thịnh, Nguyễn Đình Hữu Nguyên.
Trần Hoàng Thiện và Trịnh Đăng.
Để điều tra về hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan vụ việc, cơ quan công an.
Đã cho gia đình bảo lãnh ba đối tượng.
Lê Thị Thủy Trúc, Trần Gia Khánh Vi.
Và Trần Thị Cẩm Tú để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Ngày 23 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang tạm giữ hình sự.
đối tượng nguyễn minh điệp sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Ngụ tại số 35A đường Thủ Khoa Huân.
Phường 1 thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 19 tháng 4.
Điệp đi xe máy trên đường Phạm Hùng.
Xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Thì gặp anh Phạm Nhật Huy.
Ngụ xã Nhân Trạch, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đang ngồi bán vé số cùng con gái trên lề đường.
Khi phát hiện anh Huy bị mất một bên mắt.
Bên còn lại cũng bị mờ.
Điệp nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt vé số của anh Huy.
Điệp dừng xe gặp anh Huy.
Và nói có người bạn trúng vé số.
Nên muốn mua hết vé số của anh.
Tin lời Điệp, anh Huy đã đưa hết sắp vé số.
Hơn 280 tờ cho Điệp.
Sau đó Điệp giả vờ không đủ tiền.
Và kêu anh Huy đi xe máy theo.
Về đến nhà bạn sẽ trả đủ.
Tuy nhiên sau một hồi đi lòng vòng.
Qua nhiều tuyến đường, Điệp đã bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho.
Tiến hành xác minh điều tra và mời làm việc.
Đối tượng Nguyễn Minh Điệp.
Tại cơ quan điều tra, Điệp đã nhận hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt vé số của anh Huy.
Ngoài ra, Điệp cũng khai vào cuối tháng 6 năm 2021.
Cùng với thủ đoạn tương tự.
Điệp đã chiếm đoạt 120 tờ vé số.
Của một người bán vé số.
Tại khu phố 3 thị trấn Bến Lức, tỉnh Long An.
Và bị công an huyện Bến Lức mời làm việc.
Xứ phạt hành chính 2 triệu đồng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Điệp.
Đồng thời thông báo ai là bị hại của Điệp.
Cần liên hệ công an thành phố Mỹ Tho.
Gặp điều tra viên thiếu tá Nguyễn Tấn Tài.

Để cung cấp thông tin.
Chúc công an thành phố Mỹ Tho sớm điều tra.
Làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm đối tượng phạm tội.